Dầu dưỡng có thể giúp cho làn da của bạn cân bằng và ngậm nước.
Từ dầu dừa đến dầu jojoba đều được coi là thần dược cho làn da.
Một số người từng nghi ngờ về việc sử dụng dầu dưỡng trên da của họ.
Họ tin rằng làm như vậy có thể gây trầm trọng thêm các vấn đề về da.
Nhưng theo giới chuyên gia, dầu có thể nuôi dưỡng làn da của bạn tốt hơn cả kem dưỡng ẩm.
Thực tế, dầu dưỡng cũng có thể chữa lành và phục hồi làn da của bạn.
Ngay cả khi bạn sở hữu làn da dầu, bạn vẫn nên sử dụng các loại dầu dưỡng da mặt hoặc dầu tự nhiên.
Làm như vậy một cách điều độ có thể giúp loại bỏ các vấn đề về mụn trứng cá.
Dầu dưỡng có tốt cho da mặt không?
Dầu dưỡng là một trong nhiều giải pháp chăm sóc da hiện có.
Chúng được thiết kế đặc biệt để phối hợp với các loại dầu tự nhiên của da, từ đó giữ cho da được cân bằng.
Da của chúng ta tạo ra dầu và lipid một cách tự nhiên.
Dầu dưỡng da mặt thường có nguồn gốc thực vật như.
Hoa, lá, rễ.
Dưới đây là 7 lý do khiến bạn muốn sử dụng dầu dưỡng da mặt.
Thứ nhất, dầu bôi mặt có thể có nhiều lợi ích tiềm năng.
Nhưng mục đích chung của chúng là đóng vai trò như một cấp độ bảo vệ bổ sung cho da.
Thứ hai, tia cực tím là tác nhân gây ra các nếp nhăn và đốm nâu trên da.
Một số loại dầu dưỡng da mặt chứa nhiều chất chống oxy hóa, giúp ngăn ngừa lão hóa, tổn thương do ánh nắng mặt trời và khô da.
Thứ ba, nhiệt độ cao từ máy sưởi có thể hút độ ẩm ra khỏi da.
Dầu là liều thuốc giải độc lý tưởng cho làn da khô, bong tróc và đôi má ửng hồng thô ráp.
Chúng có thể dưỡng ẩm hiệu quả hơn nhiều so với kem dưỡng.
Thứ tư, các loại dầu cao cấp như macadamia, jojoba và hoa trà thực sự hút sạch bụi bẩn và chất béo từ các lỗ chân lông, khiến chúng trông nhỏ hơn và ít gây chú ý hơn.
Thứ năm, chất béo bão hòa trong dầu chống lại vi khuẩn và nấm có hại.
Thứ sáu, bôi dầu trên mặt có thể giúp điều trị các chứng rối loạn da nghiêm trọng như viêm da và chàm.
Chúng chứa các đặc tính chống viêm, có thể làm giảm viêm cũng như làm dịu da.
Cuối cùng, nguyên nhân thứ bảy, đó là dầu bôi mặt chứa vitamin A, C, D, E, flavonoid, polyphenol và axit béo omega 3.
Sau đây là một số loại dầu dưỡng tốt cho da mặt mà bạn có thể tham khảo để sử dụng.
Dầu dừa dễ dàng hấp thụ vào da và được biết là có nhiều.
Lợi ích cho sức khỏe, bao gồm cả vitamin E và K, cũng như các đặc tính chống nấm và kháng khuẩn của nó.
Bơ hạt mỡ có nguồn gốc từ các loại hạt của cây hạt mỡ châu Phi.
Bơ hạt mỡ là một chất thường được tìm thấy ở dạng rắn, nhưng nó nóng chảy ở nhiệt độ cơ thể và đôi khi được sử dụng như một sản phẩm dưỡng ẩm và chăm sóc tóc.
Bơ hạt mỡ hữu cơ chưa qua tinh chế cũng có thể được kết hợp với dầu ô liu hoặc dầu dừa để tạo ra kết cấu mịn hơn, phù hợp khi sử dụng trên da mặt.
Dầu hạnh nhân.
Nó được làm từ hạnh nhân thô ép. Dầu hạnh nhân có nhiều lợi ích cho sức khỏe, chẳng hạn như vitamin E, kẽm, protein và kali.
Nó có kết cấu nhẹ hơn dầu ô lưu và bơ hạt mỡ mà nhiều người cảm thấy hấp dẫn khi sử dụng trên mặt.
dầu hạt tầm xuân
Dầu hạt tầm xuân được chiết xuất từ hạt của cây hoa hồng dại.
Dầu hạt tầm xuân được tìm thấy trong các sản phẩm chăm sóc da mặt, hứa hẹn mang lại lợi ích dưỡng ẩm và chống lão hóa.
Các axit béo thiết yếu và chất chống oxy hóa trong dầu này, bao gồm cả provitamin A, cung cấp khả năng bảo vệ tương đối cao, chống lại chứng viêm và tổn thương da do oxy hóa.
dầu jojoba được chiết xuất từ hạt của nó và được sử dụng trong y học dầu này có tác dụng chống viêm và chữa lành vết thương